các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã được cách ly từ trước. Sơ đồ lây nhiễm của 54 ca bệnh liên quan đến công ty giày Rieker Việt Nam ở Quảng Nam.
Bé gái 13 tuổi tại thành phố Cần Thơ tiêm đủ 20 vaccine Pfizer.
Được xác nhận là cháu sống chung cùng nhà với một cán bộ y tế phường.
Làm công tác chống dịch trên địa bàn quận Thốt Nốt.
Nam thanh niên tại huyện An Phú, tỉnh An Giang không chịu lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Nằng nặc đòi tiêm vaccine Pfizer.
Sau đó cầm dao chém bị thương cán bộ công an, đã phải chịu mức án 2 năm 6 tháng tù.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin.
Toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chủ tịch UBND tp nhận khuyết điểm.
Khi các cấp chính quyền cơ sở trong quá trình giả soát thống kê.
Đã chưa cập nhật đầy đủ các trường hợp người dân gặp khó khăn.
Khi triển khai các gói an sinh.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhìn nhận.
Do giãn cách khá lâu để phòng chống dịch.
Nên số lượng người dân gặp khó khăn tăng lên tự nhiên.
Nhưng việc các cấp chính quyền cơ sở rà soát thống kê.
Những trường hợp người dân khó khăn chưa đầy đủ.
Đây là khuyết điểm của thành phố.
Thành phố đang chấn chỉnh bất cập này.
Bên cạnh việc cập nhật ngay danh sách những người cần hỗ trợ.
Thành phố cũng đang tính toán gói hỗ trợ mới.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Với quan sát về diễn biến dịch đang diễn biến trên thế giới.
Và ý kiến của nhiều chuyên gia.
Dịch bệnh còn đang diễn biến kéo dài.
Và chúng ta phải xác định sống chung với dịch.
Dựa trên nguyên tắc an toàn sản xuất kinh doanh có điều kiện.
Việc hài hòa giữa giãn cách xã hội và phục hồi sản xuất.
Kinh doanh là quan hệ không thể tách rời.
Thành phố sẽ tiếp cận theo hướng an toàn.
Dịch còn diễn biến.
Chúng ta phải chuẩn bị các điều kiện an toàn.
Ví dụ vaccine, sự chống chịu của hệ thống y tế.
Sớm tiếp cận F0 và có biện pháp điều trị.
Ngăn ngừa chuyển biến nặng.
Ông Phan Văn Mãi cho biết.
Trong thời gian tới, khi thành phố có những chuyển biến tích cực.
Thì sẽ mở rộng thêm sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, để hoạt động này được thực hiện an toàn.
Và đảm bảo cho kết quả đạt được trước đó.
Người dân thành phố phải bắt buộc thay đổi hành vi của mình.
Để phù hợp với điều kiện có dịch.
Việc tuân thủ quy định an toàn trở thành ý thức tự giác.
Về tiêu chí trọng tâm nào theo hướng dẫn.
Của Bộ Y tế mà thành phố chưa đạt được.
Giám đốc Sở Y tế Tăng Chí Thượng cho biết.
Tiêu chí mà thành phố chưa đạt được là số ca mắc.
Hiện vẫn đang giao động từ 5.000 đến 6.000 ca trên ngày.
Nên chưa thể kiểm soát dịch.
Số ca tử vong đã giảm.
Nhưng vẫn chưa ổn định và chưa hạ đến mức đạt tiêu chí.
Theo dõi 3 tuần, số tử vong giảm liên tục.
Nên thành phố đang kỳ vọng tiếp tục giảm.
Thưa quý vị, nhân viên giao hàng sử dụng công nghệ.
Shipper sẽ được hoạt động lên quận huyện.
Và được hỗ trợ chi phí xét nghiệm covid mười chín.
Sau ngày 15 tháng 9.
Nhân viên giao hàng sử dụng công nghệ.
Sẽ được hoạt động liên quận huyện.
Và hỗ trợ chi phí xét nghiệm covid mười chín.
Sau ngày 15 tháng 9.
Thông tin này được Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình cho biết.
Tại chương trình Dân hỏi thành phố trả lời.
Việc này nhằm hỗ trợ người dân.
Trong bối cảnh thành phố tiếp tục giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16, đến cuối tháng 9.
Và thí điểm mở cửa từng bước.
Tại quận 7, Củ Chi và Cần Giờ.
Trước đó vào tháng 7.
Yêu cầu shipper chỉ hoạt động.
Một quận huyện thành phố Hồ Chí Minh.
Để thuận tiện cho công tác quản lý.
Cũng như ngừa nguy cơ lây lan dịch.
Đồng thời các shipper khi giao hàng.
Phải có bản tên bằng thẻ cứng kèm hình nhận diện.
Bằng QR code, đeo găng tay nền xanh đậm.
In chữ shipper màu trắng.
Kích thước ống đeo cao 20 cm.
Xét nghiệm âm tính với nCoV.
Với việc mới đây shipper.
Quận huyện vùng đỏ được hoạt động.
Đội ngũ giao hàng công nghệ.
Ở thành phố lên tới 25.000 người.
Phần nào đáp ứng được nhu cầu mua hàng.
Của người dân, giảm tải cho mô hình đi chợ hộ.
Theo Sở Công Thương.
Trung bình một shipper có thể giao nhận.
Đến 25 đơn mỗi ngày.
Như vậy, 25.000 shipper đủ khả năng.
Phục vụ nhu cầu 500.000 đến 650.000 hộ gia đình. Hôm ngày 7 tháng.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Cho loại hình kinh doanh dịch vụ.
Ăn uống hoạt động trở lại.
Theo hình thức bán mang đi.
Thông qua đội ngũ shipper.
Nhằm đảm bảo các biện pháp an toàn phòng và chống dịch.
Hà Nội đang hướng tới mục tiêu.
Khởi động việc phục hồi.
Thúc đẩy kinh tế tại các vùng xanh, vùng vàng.
Và tiến tới trên toàn địa bàn thành phố.
từ ngày mười năm chín hai nghìn hai mươi một
Nhiều hàng quán tại các vùng xanh, vùng vàng.
Theo đó có thể sớm được hoạt động trở lại.
Trong trạng thái bình thường mới.
Trước thông tin hàng quán.
Tại các vùng xanh, vùng vàng.
Có thể được sớm hoạt động trở lại.
Nhiều tiểu thương tỏ rõ sự vui mừng và háo hức.
Đây là một tin vui đối với chị Liên.
Chủ một cửa hàng vịt nướng.
Tại thị trấn Trâu Quỳ, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hơn một tuần này, cửa hàng của chị.
Được mở bán mang về.
Cuộc sống cũng phấn khởi hơn trước.
Nằm trong vùng xanh nên cửa hàng của chị Liên.
Đã được mở bán mang về từ ngày 6.
Chín, chị Liên cho biết mặc dù lượng khách đều đặn.
Nhưng tổng doanh thu không thể bằng bán tại chỗ.
Cách đó không xa.
Một cửa hàng phở và cơm rang.
Cũng đang mở cửa.
Hoạt động cầm chừng phục vụ khách mua mang về.
Dù được mở bán mang về.
Nhưng đa số các quán ăn đều vắng khách.
Hoạt động bán hàng chỉ cầm chừng.
Ai cũng mong sớm được mở cửa trở lại bình thường.
Để đắt khách hơn.
Chủ một hàng ăn nói.
Tôi vẫn mong ngóng từng ngày.
Tôi tin nếu dịch bệnh được kiểm soát.
Thì chắc chắn hàng quán tại vùng xanh.
Có thể mở cửa phục vụ khách bình thường.
Sau đó đến vùng vàng, vùng cam.
Trước đó, Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm.
Đã phân loại vùng xanh.
Gồm các xã, thị trấn không có ca bệnh phát sinh.
Trên địa bàn gồm Dương Hà, Đình Xuyên.
Phù Đổng, Trung Mầu.
Ninh Hiệp, Yên Thường, Yên Viên.
Kim Lam, Văn Đức.
Kiêu kỵ, cổ bi.
Đặng Xá, Phú Thị, Dương Xá.
Trâu Quỳ, Đa Tốn.
Lệ Chi, Dương Quang.
Tại các địa phận này, hàng quán đã được.
Mở bán mang về từ ngày 6 tháng 9.
Và tiến tới có thể trở lại hoạt động bình thường.
từ ngày mười năm tháng chín
9 hoặc ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 3 ca mắc COVID-19 mới.
Trú tại quận Hoàng Mai và Đống Đa.
Đều đã được cách ly từ trước.
Cả ba ca mắc COVID-19 mới.
Đều thuộc chùm F1 của các trường hợp.
Ho sốt cộng đồng.
Cụ thể, bệnh nhân nữ sinh năm 1951.
Địa chỉ Văn Chương, Đống Đa.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa ngày 22 tháng 8.
Ngày 10 tháng 9 được xác định là F1.
Ngày 11 tháng 9 có triệu chứng sốt ho.
Được lấy mẫu xét nghiệm kết quả.
Dương tính SARS-CoV-2.
Bệnh nhân nam sinh năm 2000.
Địa chỉ Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là F1.
Ngày 13 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả.
Dương tính SARS-CoV-2.
Bệnh nhân nữ sinh năm 1994.
Địa chỉ Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là F1.
Ngày 13 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả.
Dương tính SARS-CoV-2.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ.
Từ ngày 27 tháng 4 là 3.820 ca.
Trong đó số ca ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.595 ca.
Số ca là đối tượng đã được cách ly.
Từ các bệnh ban đầu là nữ công nhân.
Công ty giày Ricker Việt Nam.
Tỉnh Quảng Nam ghi nhận thêm 53 ca khác.
Và có thêm 3 công ty.
Có công nhân mắc covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Quảng Nam cho biết.
Quảng Nam ghi nhận thêm 53 ca covid mười chín.
Liên quan đến ca bệnh đầu tiên.
Là công nhân công ty giày Riker Việt Nam.
Khu công nghiệp Điện Biên, Điện Ngọc.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Ca bệnh trên được phát hiện trong vòng 5 ngày qua.
Từ ngày 9 đến ngày 13 tháng.
Trong đó, tại thị xã Điện Bàn.

Thành phố Hội An 3 ca.
Phân bố tại 12 xã phường, 20 thôn, tổ, khối phố.
Đáng chú ý.
Riêng tại khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc.
Ghi nhận thêm 22 ca tại bốn công ty.
Cụ thể, công ty giày Ryker Việt Nam.
Có 17 ca.
Công ty Việt Vương 2 có 3 ca.
Công ty bao bì Tấn Đạt có 1 ca.
Công ty thép Hùng Vĩ có 1 ca.
Hai ca này có mối liên quan gia đình họ hàng.
Với 39 ca nhiễm COVID-19 khác.
Kể cả các ca chưa công bố.
Tại thị xã Điện Bàn và thành phố Hội An.
Trong 4 công ty trên.
Công ty giày Ryker có hơn 10.000 công nhân.
Công ty May Việt Vương có hơn 2.000 công nhân.
Trước tình hình dịch bệnh lây nhiễm phức tạp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã có văn bản về việc tạm dừng hoạt động.
Phân xưởng A và phân xưởng B.
Của công ty giày Nike Việt Nam.
Trong vòng 14 ngày.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu công ty tổ chức.
Khử khuẩn toàn bộ phân xưởng A và B.
Khẩn trương ký hợp đồng với đơn vị có chức năng.
Tổ chức xét nghiệm sàng lọc.
Người lao động của công ty, kể cả công nhân.
Tại cơ sở 2.
Bé gái 13 tuổi tại thành phố Cần Thơ.
Tiêm đủ hai mũi vaccine Pfizer.
Được xác nhận là cháu sống chung một nhà.
Với cán bộ y tế phường làm công tác chống dịch.
Trên địa bàn quận Thốt Nốt.
Mới đây trên mạng xã hội.
Xôn xao việc một bé gái 13 tuổi.
Ở phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Đã được tiêm đủ hai mũi vaccine Pfizer.
Trong khi hiện Bộ Y tế chưa có văn bản.
Hướng dẫn cho phép tiêm vaccine phòng ngừa.
Covid-19 cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Tối 13 tháng 9.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Trần Việt Trường cho biết.
ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Thành phố Cần Thơ đã yêu cầu quận Thốt Nốt.
Chỉ đạo kiểm tra và kiểm điểm những người vi phạm.
Liên quan đến vụ việc trên.
Theo thông tin, bé gái tiêm vaccine Pfizer.
Mũi 1 ngày 11 tháng 8 và mũi 2.
Ngày 4 tháng 9.
Ông Nguyễn Kim Hải, giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt.
Xác nhận địa phương có trường hợp người dưới 18 tuổi.
Được tiêm vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Bé gái nêu trên là cháu.
Của một cán bộ trung tâm y tế phường Tân Lộc.
Làm công tác chống dịch và ở chung nhà.
Nên được tiêm vaccine.
Nam thanh niên trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Không chịu lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Nằng nặc đòi tiêm vaccine Pfizer.
Sau đó cầm dao chém bị thương cán bộ công an.
Đã phải chịu mức án 2 năm 6 tháng tù.
Hội đồng xét xử.
Tòa án Nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Suốt.
Sinh năm 1988.
Cư trú ấp An Hòa, xã Khánh An, huyện An Phú.
Mức án 2 năm 6 tháng tù.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó, vào chiều ngày 1 tháng
Thực hiện kế hoạch tổ chức xét nghiệm sàng lọc covid mười chín.
Tổ lấy mẫu test nhanh.
Tiến hành lấy mẫu gộp ba người tại gia đình suốt.
Các thành viên trong gia đình đều nghiêm chỉnh chấp hành.
Riêng Sút không đồng ý lấy mẫu.
Mà yêu cầu được tiêm vaccine Pfizer mới cho lấy mẫu.
Tổ công tác nhiều lần giải thích.
Nhưng Suốt vẫn không chấp hành.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ vừa bước vào nhà.
Suốt dùng dao chém, gây thương tích cho một đồng chí công an xã.
Sau đây là một số thông tin khác.
Bí thư và Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hải Cảng.
Thành phố Quy Nhơn, Bình Định.
Bị tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Để kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm người đứng đầu.
Trong công tác chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Ngày 13 tháng 9, Bí thư Thành ủy Quy Nhơn.
Nguyễn Văn Dũng đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với Bí thư Đảng ủy phường Hải Cảng Nguyễn Văn Nghị.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn.
Ngô Hoàng Nam cũng đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hải Cảng Nguyễn Quang Thành.
Ông Nghị và ông Thanh bị tạm đình chỉ công tác trong 15 ngày.
Kể từ 12 h ngày 13 tháng 9.
Để kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo phòng chống covid mười chín trên địa bàn.
Theo báo cáo tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn Bình Định.
Sở Y tế tỉnh này cho hay.
Ngày 12 tháng 9, địa phương phát hiện ổ dịch liên quan trường hợp.
Lái xe tải đường dài ở phường Hai Cảng.
Đến nay, đã xét nghiệm phát hiện 29 ca dương tính SARS-CoV-2.
Tại bốn phường: Hải Cảng 23 trường hợp, Trần Hưng Đạo 3 trường hợp.
Đống Đa 2 trường hợp và Ngô Mây 1 trường hợp.
Sáng 13 tháng 9, tiếp tục ghi nhận một trường hợp F1.
Test nhanh dương tính liên quan đến ổ dịch này.
Tính đến ngày 13 tháng 9, Bình Định đã phát hiện 905 ca nhiễm.
Có 680 ca được chữa khỏi, 10 ca tử vong.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 14 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế.
Để có những thông tin chính xác nhất nha các bạn.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.